Từ chiều tối ngày 7 tháng 11, mạng xã hội lan truyền thông tin CDC Hà Nội đã phát đi thông báo khẩn.
Tìm người đi trên chuyến tàu điện trên cao Hà Đông Cát Linh ngày 6 tháng 11 do có liên quan đến ca nhiễm mới.
Tối cùng ngày, ông Trương Quang Việt, Phó Giám đốc phụ trách Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội khẳng định.
Thông tin này hoàn toàn không chính xác.
Tính đến 20 giờ tối ngày 7 tháng 11, CDC chưa phát đi thông báo tìm người nào đi trên chuyến đường sắt Cát Linh Hà Đông như thông báo trên.
Trong ngày 7 tháng 11, CDC Hà Nội và Ban phòng chống dịch quận Ba Đình phát đi hai thông báo khẩn tìm người tới 8 địa điểm.
Bao gồm bệnh viện, nhà hàng, quán ăn, nhà khoa vì liên quan đến ca f.
CDC Hà Nội cũng khuyến cáo tất cả người dân trên địa bàn thành phố khi có một trong các biểu hiện như sốt, ho, đau họng.
Khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất.
Vị giác hoặc khứu giác cần liên hệ ngay với trạm y tế phường, xã nơi lưu trú để được hướng dẫn và làm xét nghiệm SARS CoV-2 miễn phí.
Nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc covid mười chín.
Theo thông báo của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt Hà Nội.
Trong ngày đầu tiên khai thác thương mại tàu điện trên cao Cát Linh Hà Đông đã vận hành tổng cộng 109 lượt tàu an toàn.
Phục vụ hơn 39.500 cán bộ, nhân dân thủ đô.
Đến ngày bảy tháng 11, sản lượng khách tăng từ 20 đến 25% so với ngày đầu tiên.
Mặc dù tất cả các hành khách đều được đo thân nhiệt và rửa tay sát khuẩn bên ngoài sảnh trước khi vào ga.
Tuy nhiên, việc người dân tập trung đông, không đảm bảo giãn cách khi trải nghiệm có thể khiến nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh COVID-19 tăng cao.
Có thể thấy, sau hơn 10 năm lỡ hẹn, rất đông người dân đã có mặt tại các nhà ga từ Cát Linh đến Hà Đông.
Để xếp hàng đi chuyến tàu điện đô thị Hà Nội.
Người dân có thể vào ga và trải nghiệm đi tàu miễn phí trong 15 ngày.
Khi vào đây, mặc dù người dân đều đeo khẩu trang, tuy nhiên không đảm bảo khoảng cách theo khuyến cáo 5K của Bộ Y tế do quá đông đúc.
Lượng người đến quá đông, do vậy bên trong các chuyến tàu hầu như không có chỗ đứng trống.
Chiều ngày 7 tháng 11, ông Vũ Hồng Trường, Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đường sắt Đô thị Hà Nội cho biết.
Lượng khách đi tàu đông hơn dự kiến ban đầu của Metro Hà Nội.
Bởi thế, trong ngày 7 tháng 11, đơn vị đã phải bố trí các trang thiết bị để phân luồng hành khách ngay tại sảnh tầng 1 và tầng 2 của các nhà ga.
Metro Hà Nội đã phải tăng cường nhân sự để phân luồng tối đa cho hành khách, đảm bảo giãn cách khi đến trải nghiệm đường sắt Cát Linh Hà Đông.
Theo ông Trường, lượng khách khai thác tập trung đông nhất ở hai điểm ga Cát Linh chiếm 30,1% và ga Yên Nghĩa chiếm 20.
Trong vòng 15 ngày đầu, tuyến đường sắt mở cửa miễn phí để phục vụ tất cả người dân đến đi thử. Sau 15 ngày sẽ bắt đầu thu phí.
Đặc biệt, trong hai ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 11, do trùng với ngày nghỉ thứ bảy và chủ nhật nên lượng khách tăng hơn rất nhiều.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế nhấn mạnh.
Việc trải nghiệm là nhu cầu chính đáng của mỗi người dân nhưng phải đảm bảo an toàn, giữ khoảng cách.
Lúc xếp hàng lên nhà ga Cát Linh, Hà Đông, người dân phải tuân thủ điều kiện phòng chống dịch.
Theo ông, khi được tiêm vaccine, người bệnh thường ít có triệu chứng nên rất khó xác định những người dương tính với SARS cov hai.
Chính vì vậy, việc tập trung đông người sẽ dễ lây lan dịch bệnh và khó khăn trong công tác truy vết.
Những người thường xuyên đến nơi tập trung đông người phải tuân thủ việc khai báo y tế và theo dõi sức khỏe bản thân.
Đặc biệt, tuân thủ việc quét mã QR khi đến các ga tàu đường sắt đô thị.
Do đó, ông Nga khuyến cáo các đường sắt Cát Linh Hà Đông có tận 15 ngày đi miễn phí nên người dân không phải vội vàng chen chúc để rồi dễ lây lan dịch bệnh COVID-19.
Trong 15 ngày miễn phí này, giá vé về sau cũng rẻ, cho nên người dân có thể kéo dài giãn thời gian sử dụng tàu sắt đô thị để phòng chống dịch.
Đặc biệt, người dân không nên đi vào giờ cao điểm, nhất là những người chưa tiêm vaccine, người già và người có bệnh nền.
Bên cạnh đó, hiện nay xe buýt tại Hà Nội được phép vận chuyển không quá 50% chỗ, chỗ đứng và chỗ ngồi.
Trên xe và không quá 20 người tại cùng một thời điểm trên xe. Ông Nga cho rằng tàu điện Cát Linh Hà Đông phải nên áp dụng quy định về phòng chống dịch như đi xe buýt của Sở Giao thông Vận tải.
Sáng ngày 6 tháng 11, trong tiết trời mát mẻ của ngày cuối tuần, người dân thủ đô đã có những trải nghiệm đầu tiên trên tuyến đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông.
Sau một thập kỷ xây dựng, chuyến tàu chính thức vận hành.
Từ 9 giờ sáng, người dân được hướng dẫn cách mua vé tự động.
Trong 15 ngày đầu vận hành, phía công ty vận hành sẽ mở cửa miễn phí với hành khách.
Sau đó sẽ bán vé với giá lượt từ 8.000 đồng cho đến 15.000 đồng một chặng, tùy độ dài chặng mà khách đi và các loại vé tháng.
Sau khi nhận vé tàu, hành khách qua cửa tự động bằng việc quẹt vé đã mua.
Trong ngày đầu tiên trải nghiệm, người dân được nhân viên hướng dẫn nhiệt tình.
Mọi người đều rất vui vẻ và hào hứng cho những chuyến tàu Cát Linh Hà Đông đầu tiên sau một thập kỷ xây dựng.
Khá đông người dân đã đến để trải nghiệm trên chuyến tàu đầu tiên như một hình thức vui chơi giải trí ngày cuối tuần.
Những chuyến tàu đầu tiên lăn bánh sáng ngày 6 tháng 11, tất cả đều được trang bị mã QR code khai báo y tế trên tàu.
Cảm nhận chung của hành khách đó là tàu đi rất nhanh, êm và an toàn.
Đặc biệt, hành khách đều rất hài lòng với công tác hướng dẫn từ lúc mua vé đến lúc lên tàu, nhân viên đều nhiệt tình và chú đáo.
Người dân hy vọng đường sắt trên cao sẽ giúp giao thông giảm ùn tắc rất nhiều trong tương lai.
Nhiều người đã nhanh chóng lưu lại khoảnh khắc trên chuyến tàu đầu tiên này.
Trở thành tuyến đô thị đầu tiên của Việt Nam và Hà Nội đưa vào khai thác.
Tuyến đường sắt kéo dài 13,5 km.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Ngọc Đông cho biết, sau hơn 10 năm xây dựng và nhiều lần thử nghiệm.
Chính thức từ ngày 6 tháng 11, Bộ Giao thông Vận tải sẽ bàn giao lại dự án cho Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và công ty Metro Hà Nội để khai thác, vận hành, phục vụ nhu cầu đi lại của người dân Hà Nội.

Khung giờ cao điểm, các đoàn tàu chạy giãn cách với tần suất 6 phút một chuyến, với sức chở tối đa 960 người trên một đoàn.
Còn trong giờ bình thường, tàu khai thác 10 phút một chuyến với lưu lượng tối đa đạt 1,2 triệu người một ngày, tốc độ tối đa 80 km trên giờ, tốc độ khai thác 35 km trên giờ.
Thời gian chạy tàu Cát Linh đến Hà Đông hoặc ngược lại là 23,63 phút.
Tại buổi bàn giao, ông Dương Đức Tuấn, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội gửi lời cảm ơn tới Bộ Giao thông Vận tải, Tổng thầu Trung Quốc.
Các cơ quan đơn vị liên quan đã nỗ lực thực hiện và hoàn thành dự án.
Theo ông Tuấn, để Hà Nội có tuyến đường sắt đô thị đầu tiên chúng ta đã đi qua chặng đường dài với nhiều khó khăn, thử thách.
Xong cũng có nhiều bài học để chuẩn bị các công trình tiếp theo.
Theo ông Dương Đức Tuấn, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, việc đưa tuyến đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông vào vận hành.
Sẽ góp phần giảm thiểu ùn tắc giao thông, thay đổi thói quen người dân về việc sử dụng các phương tiện giao thông công cộng.
Lãnh đạo Hà Nội đề nghị công ty Metro Hà Nội tiếp nhận hồ sơ, tài liệu, vận hành, khai thác, đảm bảo an toàn.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội tổ chức giao thông kết nối với các loại hình giao thông khác, đảm bảo việc vận hành hài hòa và đồng bộ.
Ông Dương Đức Tuấn, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cũng cho biết, quy hoạch mạng lưới đường sắt đô thị Hà Nội đến năm 2030.
Thành phố sẽ có 10 tuyến với tổng chiều dài 417,8 km.
Đây là loại hình vận tải khối lượng lớn nên cần được quan tâm đầu tư, đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Tuy nhiên, với tiến độ hiện nay, 8 đến 10 năm mới xây dựng được một tuyến đường sắt đô thị.
Do vậy, tới đây cần có một bước đột phá trong việc huy động vốn ODA để đầu tư và xây dựng.
Đến nay, công trình đã hoàn thành và chấp nhận nghiệm thu, chuẩn bị đủ nhân lực, năng lực quản lý, xây dựng kế hoạch tiếp nhận bàn giao để vận hành khai thác.
Còn ông Vũ Hồng Phương, Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đường sắt Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Tháng 10 năm 2011, dự án chính thức được khởi công xây dựng và cơ bản hoàn thành công tác thi công xây dựng, lắp đặt thiết bị vào tháng 11 năm 2018.
Từ tháng 12 năm 2018, dự án thực hiện căn chỉnh đồng bộ, vận hành thử kỹ thuật và vận hành thử nghiệm.
Do diễn biến phức tạp của đại dịch COVID-19, đến cuối tháng 12 năm 2020, dự án mới hoàn thành công tác chạy thử liên động toàn hệ thống.
Trong thời gian chạy thử 20 ngày, Tổng thống EPC đã thực hiện vận hành hơn 5.740 chuyến tàu chạy với tổng số hơn 70.000 km vận hành an toàn.
Dưới sự giám sát bởi các đơn vị tư vấn giám sát, tư vấn đánh giá an toàn, các cơ quan chức năng và Hội đồng Kiểm tra Nhà nước.
Cách đây hơn một tuần, tại cuộc làm việc với Bộ Giao thông Vận tải ngày 27 tháng 10.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành.
Cho thành phố Hà Nội trước ngày 10 tháng 11 năm 2021 để đưa vào khai thác sử dụng.
Đến nay, các bước chuẩn bị tiếp nhận bàn giao tuyến đường sắt đô thị dài hơn 13 km này cơ bản đã được hoàn thành.
Và sẵn sàng đưa vào hoạt động thương mại ngay.
Điểm đầu là ga Cát Linh, điểm cuối tại ga Yên Nghĩa, trên tuyến có 12 nhà ga trên cao.
Kể từ thời điểm bàn giao cho thành phố Hà Nội.
Trong giai đoạn đầu tiên, dự án có 13 đoàn tàu, nhưng trong 6 tháng đầu sẽ vận hành cơ bản 6 đoàn không ngừng nghỉ.
Thời gian giãn cách là 15 phút.
Trong 6 tháng tiếp theo, vận hành 9 đoàn tàu với thời gian giãn cách là 6 phút.
Hà Nội sẽ khai thác toàn bộ 13 đoàn tàu dựa trên căn cứ và lưu lượng hành khách, sức chở tối đa là 960 người trên một đoàn.
Dự án được thiết kế theo tiêu chuẩn đường sắt đôi, khổ 1.435 mm, tốc độ tối đa 80 km trên giờ, tốc độ khai thác là 35 km trên giờ.